Nằm trong chuỗi sự kiện hoạt động chào mừng kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Nhật Bản.
Tiếp tục giới thiệu tới khán giả Việt Nam những trải nghiệm thú vị tại đất nước mặt trời mọc.
Chương trình xuất phát từ ý tưởng đưa khách du lịch đến gần hơn với thiên nhiên, đến với nguồn năng lượng sạch.
Tham quan và tiếp cận quy trình sản xuất khép kín theo hướng gìn giữ môi trường, bảo vệ cảnh quan thiên nhiên, phát triển bền vững.
Qua 5 tập phát sóng, khán giả sẽ cùng tìm hiểu mô hình du lịch Nohaku Homestay.
Trải nghiệm sống cùng người dân địa phương ở các vùng nông thôn miền núi và miền biển Nhật Bản.
Hai nhân vật tham gia trải nghiệm năm nay là biên tập viên Lê Bảo An và diễn viên Lê Chi, cả hai đều lần đầu tiên đến Nhật Bản.
Trong mỗi tập của chương trình, các nhân vật trải nghiệm được tiếp cận gần hơn với văn hóa Nhật Bản.
Thông qua việc sử dụng những câu giao tiếp tiếng Nhật.
Điều này giúp cho khán giả Việt Nam xem chương trình cảm nhận gần gũi hơn với đất nước, con người và văn hóa Nhật Bản.
Chương trình Sắc màu Nhật Bản trải nghiệm du lịch xanh phát sóng lúc 15h20 thứ sáu hàng tuần trên kênh VTV3.
bắt đầu từ ngày hai mươi ba tháng mười một năm hai nghìn mười tám